Như ANTV đã đưa tin, một vụ tai nạn đường sắt nghiêm trọng đã xảy ra vào khoảng 5 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay.
Trên địa bàn thôn Văn Giáp, xã Văn Bình, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Vụ việc xảy ra khi một chiếc xe ô tô va chạm với đoàn tàu hỏa Bắc Nam khiến 6 người tử vong.
Một người bị thương đang cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Vào thời điểm trên, xe ô tô mang biển kiểm soát 30A 60225 di chuyển băng qua đường sắt thuộc địa phận xã Văn Bình, huyện Thường Tín, Hà Nội.
Do thiếu quan sát, chiếc xe đã băng qua đường ngang đúng lúc đoàn tàu đang lao tới, gây nên vụ va chạm kinh hoàng.
Làm 4 người trên xe ô tô chết tại chỗ, hai người chết tại bệnh viện, một người đang được cấp cứu trong tình trạng rất nguy kịch.
Bước đầu xác định danh tính các nạn nhân gồm anh Nguyễn Xuân Quý.
Sinh năm 1984 ở Thanh Trì, Hà Nội. Anh Quý là lái xe, hiện đang được cấp cứu tại Bệnh viện Việt Đức.
Sáu người được xác định đã tử vong gồm Đặng Duy Tùng, sinh năm 1992, ở Thanh Trì, Hà Nội. 2.
Nguyễn Duy Minh sinh năm 1985 ở Hà Nội.
3. Bùi Văn Cẩn, sinh năm 1991, ở Ninh Bình.
Nguyễn Phương Huyền, sinh năm 1997, ở Thanh Trì, Hà Nội.
Năm. Nguyễn Kim Dung, sinh năm 1987.
Nguyễn Thị Mai, sinh năm 1997.
Dung và Mai là hai chị em ruột cùng ở quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải và Tổng công ty Đường sắt.
Đã có mặt tại hiện trường chỉ đạo xử lý hiện trường, đồng thời đến thăm hỏi, động viên những người bị nạn.
Chúng tôi cho rằng đây là một vụ tai nạn hết sức nghiêm trọng.
Ngay khi mà nhận được tin thì Tổng ty Đường sắt Việt Nam, các lực lượng của Bộ Giao thông Vận tải.
Phối hợp với lực lượng chức năng là ngành công an.
Để giải tỏa cái tuyến đường là đưa cái xe bị nạn đi ra khỏi khu vực đó và đưa tàu về đến ga Hà Nội.
Bên cạnh đó thì Bộ Giao thông Vận tải đã chỉ đạo Tổng công ty Đường sắt Việt Nam chia thành các nhóm.
Một nhóm là đi phối hợp với các gia đình có người bị mất thì tổ chức cái hậu sự.
Còn một nhóm là túc trực cùng với lại các gia đình nạn nhân.
Sự cứu giúp tận tình của các bác sĩ, y bác sĩ ở bệnh viện.
Sự quan tâm của các bác, các anh các chị.
Và các vị lãnh đạo ở bên Bộ Giao thông Vận tải.
Cũng như là ngành đường sắt đã kịp thời quan tâm đến động viên thăm hỏi gia đình.
Thân nhân gia đình chúng tôi.
Thay mặt gia đình chúng tôi xin chân thành cảm ơn.
Thứ trưởng Nguyễn Ngọc Đông cho biết.
Thời điểm xảy ra vụ tai nạn, hệ thống cảnh báo tự động ở đường ngang vẫn hoạt động bình thường.
Đây là một khuyến cáo chung với tất cả những người mà sử dụng phương tiện giao thông.
Nói chung là phải tuân thủ.
Tối đa luật giao thông.
Cũng như là tuân thủ các cái quy định ở các cái chỗ mà đặc biệt như là đường ngang.
Cắt trên đường sắt, đường bộ và các nút giao thông.
Sáng nay, lãnh đạo Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội, Công an thành phố Hà Nội.
Cũng đã trực tiếp có mặt tại hiện trường để chỉ đạo khắc phục hậu quả vụ tai nạn giao thông.
Nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan chức năng tiến hành điều tra.